Thưa quý vị, chiều tối ngày 7 tháng 9, tỉnh Bình Dương thông tin đã sẵn sàng xây dựng vùng xanh.
Để đưa thành phố Thủ Dầu Một trở lại trạng thái bình thường mới từ ngày 10 tháng 9.
Đây là địa phương đầu tiên của tỉnh áp dụng phương thức này.
Theo kế hoạch, khi áp dụng trạng thái bình thường mới, 14 phường của thành phố Thủ Dầu Một.
Sẽ triển khai nội bộ người dân phường nào hoạt động phạm vi phường đó.
Từ tuần tiếp theo, các phường sẽ thông thương với nhau.
Song thành phố vẫn kiểm soát chặt các cửa ngõ.
Trừ các nhóm đối tượng được quy định, các địa phương sẽ không tiếp nhận người dân.
Đến từ thành phố Thuận An, Dĩ An và thị xã Tân Uyên.
Các chợ truyền thống và siêu thị trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một được mở cửa.
Nhưng tiểu thương tại đây bắt buộc phải tiêm vaccine và thực hiện nghiêm 5K.
Đến nay, thành phố đã đạt tỷ lệ gần 90% độ phủ vaccine COVID-19 cho người trên 18 tuổi.
Dù tình hình dịch bệnh tại địa bàn đang được kiểm soát cơ bản.
Công tác xét nghiệm sàng lọc vẫn được thực hiện theo phương án 1, 3, 5.
Cũng như đang đẩy nhanh hoàn thành phủ vaccine cho đối tượng trên 60 tuổi có bệnh nền.